Theo số liệu vừa được Tổng cục Hải quan công bố, lượng ô tô nhập khẩu trong tháng 7 là 4.761 chiếc.
Trị giá gần 108 triệu đô la Mỹ, tăng 34% so với tháng trước.
Lượng ô tô chủ yếu có xuất xứ từ ba thị trường chính là Thái Lan, Indonesia và Trung Quốc.
Số xe nhập khẩu từ ba thị trường này chiếm tới 91% tổng lượng xe nhập khẩu vào Việt Nam trong tháng.
Xe ô tô được nhập khẩu chiếm ưu thế về số lượng là xe từ 9 chỗ ngồi trở xuống.
Trong tháng 7 có 3.202 chiếc, chiếm 67,3% lượng ô tô nguyên chiếc các loại nhập khẩu.